Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA là hiệp định có mức cam kết cao nhất trong các FTA, sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Riêng với ngành thủy sản, 50% số dòng thuế sẽ được xóa bỏ ngay, 50% còn lại được xóa bỏ theo lộ trình từ 3 đến 7 năm.
Theo đánh giá của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, EVFTA là một cơ hội tốt cho ngành thủy sản Việt Nam gia tăng xuất khẩu và cạnh tranh trên thị trường EU.
Một số mặt hàng đang chịu thuế cao sẽ được về 0% như tôm hùm, thanh cua, cá tuyết. EU hiện là thị trường xuất khẩu thủy sản lớn thứ hai của Việt Nam sau Mỹ.